các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thăm thủ đô Hà Nội và một số tỉnh phía Bắc. Dự buổi gặp mặt còn có đại diện Hội Phụ nữ Công an Hưu trí, Đoàn Thanh niên và Phụ nữ Bộ Công an. Tại buổi gặp mặt, Đại tá Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phan Thị Ngọc Tươi, trưởng đoàn T30 đã thay mặt đoàn báo cáo thành tích hào hùng mà lực lượng trinh sát an ninh vũ trang miền Nam đạt được trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cụ thể, sau Tết Mậu Thân năm 1968, trước tình thế quân địch tăng cường lực lượng đánh phá vùng giải phóng, dưới sự chỉ đạo của Trung ương, đơn vị trinh sát vũ trang an ninh Bến Tre T30 được thành lập với trọng trách đưa chiến trường vào lòng địch.
Qua 6 năm chiến đấu, đơn vị đã có nhiều trận đánh đi vào lịch sử, tiêu diệt nhiều mục tiêu quan trọng cũng như nhiều sĩ quan, cảnh sát, mật vụ, tình báo gián điệp của địch, góp phần vào thành tích chung của lực lượng công an trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Với những chiến công oanh liệt, đơn vị T30 cùng ba đồng chí được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận, đánh giá cao những chiến công, thành tích xuất sắc của các đồng chí thuộc đoàn T30.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá buổi gặp mặt là một hoạt động hết sức có ý nghĩa, bày tỏ vui mừng được gặp lại các cán bộ thuộc đoàn T30 năm xưa. Mặc dù tuổi cao nhưng vẫn còn nguyên trách nhiệm với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
phát biểu tại buổi gặp mặt thay mặt đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an thứ trưởng nguyễn văn thành ghi nhận đánh giá cao những chiến công thành tích xuất sắc của các đồng chí thuộc đoàn t ba mươi
năm ngày quốc tế phụ nữ và triển khai công tác của hội trong năm hai nghìn mười chín

Công tác của hội trong năm 2019. Phát huy truyền thống trải dài hàng nghìn năm lịch sử dân tộc, các cán bộ Hội Phụ nữ Cụm thi đua số 5 luôn cố gắng rèn luyện, khẳng định xứng đáng với 8 chữ vàng.
Mà Bác Hồ trao tặng, anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Những năm qua, với sự cố gắng không ngừng xuyên suốt quá trình hình thành.
Và phát triển của cụm thi đua số 5, Hội Phụ nữ luôn là tổ chức đi đầu.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị và các phong trào thi đua của Bộ Công an.
Trong năm 2019, với khẩu hiệu tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang.
Hội Phụ nữ Cụm thi đua số 5 sẽ tiếp tục nỗ lực đoàn kết tương trợ.
Thúc đẩy công tác hội và phong trào phụ nữ ngày càng phát triển.
Góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng ủy, lãnh đạo các đơn vị cụm thi đua giao phó.
Sáng nay, Hội Phụ nữ cơ sở Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Long trọng tổ chức hội nghị gặp mặt nhân ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Và tổng kết công tác năm 2018, triển khai công tác năm 2019.
Năm 2018 đánh dấu bước phát triển vượt bậc của Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Với tổng số 331 hội viên.
Năm qua, nhiều công trình phần việc được Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Triển khai hết sức hiệu quả như cải tiến quy trình giải quyết đơn thư khiếu nại.
Tố cáo của công dân, phòng tiếp dân kiểu mẫu, bếp ăn.
An toàn, văn minh, trách nhiệm.
Nhiều chuyến từ thiện đã được tổ chức đến vùng sâu vùng xa.
Các trung tâm bảo trợ xã hội, cơ sở giáo dưỡng.
Con em cán bộ chiến sĩ mắc bệnh hiểm nghèo với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng. Năm.
Năm 2019, với nhiệm vụ trọng tâm là tiếp tục tuyên truyền phổ biến đường lối, chủ trương của Đảng.
Pháp luật của nhà nước cho cán bộ hội viên, đồng thời triển khai hiệu quả các phong trào thi đua.
Các cuộc vận động, lập nhiều thành tích chào mừng ngày lễ lớn của nhà nước, của Hội Phụ nữ.
Bên cạnh đó, tiếp tục triển khai thực hiện 6 nhiệm vụ công tác trọng tâm của hội.
Tại hội nghị, nhiều cá nhân xuất sắc đã được nhận bằng khen Trung ương Hội Phụ nữ Việt Nam.
Và bằng khen của Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, nhất là tội phạm có tổ chức.
Đó là mục tiêu trọng tâm trong năm 2019 được đề ra trong hội nghị tổng kết năm 2018.
triển khai công tác năm hai nghìn mười chín
Mười chín diễn ra vào sáng ngày hôm nay của Ban chỉ đạo xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và phòng chống tội phạm, phòng chống ma túy, mại dâm, HIVS thành phố Hà Nội, gọi tắt là Ban chỉ đạo 138 thành phố Hà Nội.
Trong năm vừa qua, lực lượng thường trực của Ban chỉ đạo 138 thành phố Hà Nội là Công an thành phố Hà Nội.
Đã làm tốt công tác phòng ngừa, triệt phá các băng nhóm tội phạm có tổ chức.
Các ổ nhóm tội phạm hoạt động kinh doanh tài chính, núp bóng doanh nghiệp để phạm tội.
Tổng điều tra toàn diện tình hình tội phạm về ma túy, tỷ lệ khám phá phạm pháp hình sự đạt 89.
Trọng án đạt 98,9%. Hầu hết các loại tội phạm nguy hiểm đều giảm cả về số vụ việc và tính chất nghiêm trọng.
Một số tội giảm sâu.
Trọng tâm công tác năm 2019, Ban chỉ đạo sẽ tiếp tục tham mưu, thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết, chương trình của Quốc hội, Chính phủ, phối hợp chặt chẽ.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, sự kiện chính trị văn hóa xã hội quan trọng của thủ đô.
Đẩy mạnh công tác phòng ngừa, làm giảm các điều kiện phát sinh tội phạm.
Không để hình thành các tụ điểm phức tạp về an ninh trật tự trên toàn địa bàn.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Lực lượng thuộc Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Cục Cảnh sát chống ma túy Bộ An ninh Lào.
Vừa phá thành công chuyên án, bắt hai đối tượng, thu giữ một số lượng lớn ma túy.
Vào khoảng 3 giờ chiều qua tại bản Nỏng Nhau, huyện Na Xe Thong, thành phố Viêng Chăn, Lào.
Các đơn vị bắt quả tang hai đối tượng gồm Tánh Vả, sinh năm 1999, dân tộc Mông.
Trú tại tỉnh Sayabuli và Cây Lì, sinh năm 1989, dân tộc Mông.
Trú tại huyện Hủi Sai, tỉnh Bò Kẹo, Lào, đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 600.000 viên ma túy tổng hợp.
36 bánh heroin, một xe ô tô và một số tài liệu có liên quan khác.
Quá trình đấu tranh, các lực lượng tham gia đánh án đảm bảo an toàn tuyệt đối về người, vũ khí và phương tiện.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đang vận chuyển số ma túy trên.
Từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Sáng nay tại tỉnh Phú Thọ, phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án đánh bạc nghìn tỷ.
Tiếp tục phần thẩm vấn các bị cáo thuộc nhóm tội danh tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại buổi xét xử sáng nay, thay mặt hội đồng xét xử, thẩm phán chủ tọa phiên tòa Nguyễn Vinh Quang.
Tiếp tục xét hỏi các bị cáo và đề nghị các bị cáo đưa ra các bằng chứng làm căn cứ.
Để hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt theo kháng nghị của viện kiểm sát.
Tuy nhiên, một số bị cáo không đưa ra được các bằng chứng có giá trị pháp lý.
Trong khi hội đồng xét xử đã có đủ các dẫn chứng về tình tiết lôi kéo người khác tham gia đánh bạc trực tuyến.
Dưới hình thức game bài rigvip tipclub nhằm mở rộng các đại lý cấp 2 đối với bị cáo Bùi Huy Quang.
Cá biệt trường hợp bị cáo Lê Trung Tiến từng đi nghĩa vụ quân sự tại trại giam Tân Lập.
Sau khi xuất ngũ, bị cáo không chịu khó làm ăn mà chạy theo con đường cờ bạc.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ xử phạt 2 năm tù về tội đánh bạc tại phiên sơ thẩm.
Tại tỉnh Bình Thuận, sáng nay Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phong đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày mười tháng 6 năm 2015.
Trên tuyến quốc lộ 1A, khu vực cầu Nam thuộc địa bàn xã Hòa Minh và thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Theo cáo trạng vào ngày mười tháng 6 năm 2018, các đối tượng gồm Nguyễn Thanh Phương, Trần Hổ.
Lê Thị Ngọc Anh, Nguyễn Tấn Đông, Phạm Thị Thu Minh.
Nguyễn Trường Vĩnh Phúc, Huỳnh Văn Sù, Lê Minh Trường, Phạm Văn Mẫn, Hồ Thái Hà, Đặng Ngọc Tấn, Nguyễn Văn Hiếu.
Nguyễn Duy Sang, Kinh Tấn Hoạch và Nguyễn Thị Liên đã có hành vi hô hào phá phách, dùng các hung khí gạch đá.
Đoạn cây ném vào lực lượng công an đang làm nhiệm vụ, đập phá gây thiệt hại nhiều xe mô tô, xe ô tô các loại.
Chặn các phương tiện tham gia giao thông gây ách tắc giao thông trên quốc lộ 1A và khu vực cầu sông Lũy.
Hành vi của các đối tượng kéo dài từ 8 giờ cho đến 23 h ngày mười tháng 6.
Mặc dù trong khoảng thời gian này, các ban ngành chức năng, lực lượng công an đã tiến hành vận động giải thích.
Ngăn chặn và yêu cầu giải tán, nhưng các đối tượng vẫn không chấp hành, tiếp tục la lối tấn công vào lực lượng cảnh sát cơ động.
làm bị thương nhiều cán bộ chiến sĩ công an đang thi hành nhiệm vụ.
Xét thấy hành vi của các đối tượng đã gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội tại địa phương.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 40 năm 6 tháng tù cho 15 bị cáo về tội gây rối trật tự công cộng.
Riêng bị cáo Đặng Ngọc Tấn nhận mức án 7 năm tù và Nguyễn Văn Hiếu 6 năm tù do cộng với mức hình phạt của phiên tòa trước đó.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng 207 công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên đã phát hiện, kịp thời ngăn chặn.
Một nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô mang theo hung khí đi đánh nhau tại thôn Lạc Nghiệp, xã Hòa Bình 1, huyện Tây Hòa.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với một nhóm thanh thiếu niên ở thôn Phú Nông, xã Hòa Bình 1.
Nên tối 24 tháng 2 đã tụ tập đem theo hung khí để đánh nhau.
Nhưng hành vi của các đối tượng trên đã bị lực lượng công an huyện Tây Hòa kịp thời phát hiện và ngăn chặn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Hoài Phúc, 31 tuổi, trú tại huyện Vũng Liêm.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Khoảng 15 giờ ngày 16 tháng 1.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện mang thít tỉnh vĩnh long vừa ra quyết định khởi tố bị can
Cho một người dân ở huyện Vũng Liêm. Công an huyện Mang Thít đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hơn 20 ổ nhóm tội phạm hoạt động tín dụng đen, trong đó có nhiều ổ nhóm là các đối tượng cộng cán cầm đầu.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự và công an các quận, huyện, thị xã của công an thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Ngay từ những ngày đầu năm 2019. Có được kết quả trên là nhờ vào sự kiên quyết chỉ đạo của giám đốc.
Công an thành phố Hà Nội về cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, trong đó có tội phạm tín dụng đen, đánh thẳng, đánh mạnh vào các ổ nhóm. Sau một thời gian xác lập chuyên án, ngày 25 tháng 1 năm 2019 là thời điểm ngay sát Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, một chuyên án lớn tấn công ổ nhóm tín dụng đen quy mô lớn.
đánh thẳng đánh mạnh vào các ổ nhóm
Đường dây tội phạm này là Triệu Đình Hoan, sinh năm 1979, trú tại khu đô thị Văn Quán, quận Hà Đông, Hà Nội. Qua công tác nắm tình hình thì chúng tôi đã xác định cái ổ nhóm này đã hoạt động cho vay từ rất lâu rồi và tôi cũng đã có những cái biện pháp thu thập tài liệu thì xác định đây là ổ nhóm cho vay lãi với cái.
Chí có những bị hại lên đến hơn 100 tỷ đồng và lãi suất là toàn bộ đều là 5.000 một triệu một ngày. Thậm chí có những bị hại khi mà hàng ngày phải trả cho Hoan một số tiền 5 đến 600 triệu đồng tiền lãi. Chúng tôi đã tổ chức xác lập chuyên án và báo cáo ban giám đốc công an thành phố để bắt giữ, triệt xóa toàn bộ cái ổ nhóm. Cũng ngay trong đêm 25 tháng 1, Công an quận Nam Từ Liêm cũng đã đồng loạt ra quân.
Triệt phá đường dây cho vay nặng lãi lên tới hàng tỷ đồng.
Theo tài liệu điều tra, trong khoảng từ tháng 3 năm 2018 đến thời điểm bị bắt.
Nhóm của Đào Xuân Thắng, Trần Văn Quý, Nguyễn Tiến Dũng, Nguyễn Văn Hoàng và Phạm Hùng Sơn.
Đã hoạt động cho vay nặng lãi dưới dạng bốc bắt họ bằng cách mở các cửa hàng cầm đồ và cho thuê xe tự lái.
Ngoài ra, các đối tượng còn mua tài khoản quản lý cho vay, thu hồi nợ trên trang mạng internet ag.mikes.vn.
Để quảng cáo và cho vay nặng lãi trên địa bàn Hà Nội.
Người muốn vay phải cung cấp giấy tờ tùy thân và một giấy vay tiền.
Các đối tượng cho người vay với số tiền từ 5 triệu đến 200 triệu đồng với tỷ lệ 10 ăn 8 trong vòng 50 ngày. Các cái cơ sở tín dụng ngân hàng của chúng ta cũng các cái thủ tục nó còn nhiều cái phức tạp, chưa đáp ứng ngay được cái yêu cầu. Mà trong khi đó thì các cái tội phạm liên quan tín dụng đen thì alo là có tiền, thủ tục rất đơn giản. Thế do vậy là cái việc tiếp cận của người dân đối với cái hệ thống mà tín dụng đen này.
Rất là thuận tiện. Lúc đầu đối tượng cho vay thì rất vui vẻ, thế nhưng mà chỉ chậm trả 1-2 ngày.
Vài ba ngày là các cái đối tượng cho người đến để mà trấn áp, bắt giữ người trái pháp luật, gây thương tích, thậm chí là đe dọa, rồi cướp, cưỡng đoạt.
Chỉ trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố đã triệt phá 20 ổ nhóm tội phạm hoạt động tín dụng đen.
Riêng phòng cảnh sát hình sự đã triệt phá 5 vụ, trong đó có 3 vụ là những ổ nhóm tội phạm cộng cán trong hoạt động tín dụng đen.
Hiện nay, trước sự tấn công mạnh của lực lượng cảnh sát hình sự Hà Nội thì diễn biến hoạt động của tội phạm tín dụng đen đã có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên cũng có nhiều ổ nhóm tìm cách rút vào hoạt động bí mật và ẩn mình dưới những vỏ bọc tinh vi hơn.
Phòng cảnh sát hình sự cũng đã chủ động để phối hợp với các quận huyện để rà dựng các cái đối tượng, các cái ổ nhóm để tập trung đấu tranh triệt phá, phòng ngừa.
Nhiều cửa hàng cầm đồ kinh doanh tài chính đã tự dỡ biển hoặc không dám hoạt động.
Những cái ổ nhóm các đối tượng thì tập trung đấu tranh để làm tan rã, thế mà bắt giữ xử lý.
Trong thời gian qua cái đợt cao điểm thì phòng cảnh sát hình sự cũng tập trung để phối kết hợp đánh mạnh mẽ, trấn áp cái đối tượng liên quan đến tín dụng đen.
Và trong thời gian tới là chúng tôi tiếp tục để đẩy mạnh cái công tác này để làm sao đấy để cái hoạt động này nó không có những cái phức tạp trên địa bàn thủ đô.
Hàng loạt ổ nhóm tội phạm tín dụng đen bị bóc gỡ ngay trong thời điểm trước và trong Tết Nguyên đán vừa qua đã góp phần đem lại sự bình yên cho nhân dân.
Đặc biệt là sự bình yên đối với các gia đình đang là nạn nhân của loại tội phạm này.
Cuộc chiến với các loại tội phạm vẫn tiếp diễn, nhất là tội phạm tín dụng đen. Trong đó chủ công là lực lượng cảnh sát hình sự.
Và cuộc chiến ấy càng trở nên gian nan, khốc liệt khi thủ đoạn của tội phạm ngày càng tinh vi và khó lường.
Trong phần tiếp theo của bản tin, dịch tả lợn châu Phi đã lan ra 10 tỉnh thành phố trên cả nước.
Triều Tiên tái khẳng định sẵn sàng tiếp tục đàm phán với Mỹ.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến chiều muộn ngày hôm nay đã có thêm Thái Nguyên.
Ghi tên vào danh sách các tỉnh có dịch tả lợn châu Phi, nâng tổng số địa phương bị bệnh dịch hoành hành là 10 tỉnh thành phố.
Cụ thể, các tỉnh gồm Hưng Yên, Thái Bình, Hải Phòng, Thanh Hóa, Hà Nội, Hà Nam, Hải Dương, Hòa Bình, Điện Biên, Thái Nguyên.
Với tổng số lợn bị tiêu hủy là trên 6.500 con.
Ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên ở Thái Nguyên được phát hiện trong ngày hôm qua tại hộ gia đình ông Nguyễn Văn Thạo.
Xóm Giữa, xã Úc Kỳ, huyện Phú Bình, gồm 52 con có biểu hiện sốt cao, bỏ ăn, ủ rũ nằm một chỗ.
Sau khi tiến hành lấy mẫu xét nghiệm, kết quả xét nghiệm 8 trên 10 mẫu dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện Phú Bình đã triển khai các giải pháp cấp bách phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Tiến hành thành lập hai chốt kiểm dịch, tổ chức phun khử trùng tiêu độc tại vùng có nguy cơ cao.
Trước đó, ở hội nghị trực tuyến triển khai các giải pháp cấp bách khống chế dịch tả lợn châu Phi vào ngày 4 tháng 3.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các địa phương quyết liệt ngăn chặn dịch bệnh với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh, Chủ tịch UBND tỉnh chịu trách nhiệm trước pháp luật và Thủ tướng về ngăn chặn khống chế dịch tại địa phương.
Rác thải kéo dài hơn một cây số kè biển, bốc mùi hôi thối gây ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của người dân.
Đây là thực trạng đang diễn ra tại thôn An Lương, xã Duy Hải, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Kè biển thôn An Lương chẳng khác nào một bãi tập kết rác, kéo dài hơn 1 km với lớp lớp các loại rác thải bốc mùi hôi thối.
Sát đó là hoạt động của tàu thuyền.
Chợ cá và đặc biệt là rất nhiều hàng quán. Một ngày là biết bao nhiêu khối lượng rác rồi tấp về đây những heo.
Đoạn kè biển An Lương nằm ở cuối sông Thu Bồn.
Rác từ đầu nguồn chảy về, nhất là những khi có những trận mưa lớn.
Nhưng điều đáng nói, đó không phải là lý do.
Duy nhất và là lý do chủ yếu dẫn đến tình trạng ô nhiễm nặng nề tại khu vực này. Trước kia là có.
Họ dục hết. Rác là ở các địa phương nó đổ xuống sông này rồi họ nó chảy gì nó tấp về đây cũng có rồi, người dân ở đây không có cái sọt rác mà để thu gom rác thải đó, nên bây giờ là họ để lại những cái phương tiện rác là mỗi lần buổi tối là họ người dân mà dán là người ta đem ra cầu người ta dục.
Giải đáp về những bất cập từ việc thu gom rác thải, ông Nguyễn Văn Thống, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Duy Hải cho hay.
Thu rác thải thì hiện nay có một cái xe, một đội là có một xe bo gót.
Và có hai người đi thu, hiện nay mới hai người đi thu.
Do đó cái điều kiện đó thì hiện nay xã đang tiếp tục vận động thêm một người nữa.
Nhưng mà cái vấn đề này thì một số là người dân tránh né vì vệ sinh môi trường.
Từ một số hộ dân cứ thiết tha và yêu nghề mới tham gia vấn đề này.
Chứ vừa qua thì cũng vô cho các thôn vận động tìm người để giúp cho địa phương.
Nhưng mà đến giờ trừ thì có cái thôn tìm chưa ra.
Trước mắt, để giải quyết việc thu gom xử lý rác thải tại đoạn kè bờ biển An Lương.
Lãnh đạo xã Duy Hải cho biết sẽ tiến hành thuê nhân công và huy động người dân vớt rác lên bờ.
Sau đó thuê xe trở về bãi tập kết rác.
Thứ hai nữa là tập trung làm một cái điểm đó.
Biển cấm những công dân không nên đổ rác đúng nơi công cộng.
Và thứ hai nữa là cái tuyên truyền cho người dân nhận thức được cái tác hại về môi trường.
Và ảnh hưởng tới trang không phải cuộc sống của toàn dân như hẻ hẹt nơi.
Mà mất cảnh quan du lịch mà ảnh hưởng đến cái sức khỏe của người đổ đó nữa.
Cần quan tâm đầu tư về công tác thu gom rác thải.
Nhưng rõ ràng vấn đề mấu chốt vẫn là ý thức của người dân.